Trong lúc xe ô tô đang di chuyển trong tầng hầm một trung cư ở tỉnh Bình Dương.
Thì bóng đèn bất ngờ phát nổ, phát ra tia lửa khiến nhiều người hoảng hốt.
Khi phát hiện bóng đèn chiếu sáng phát nổ bốc khói, tài xế đã nhanh chóng lùi xe về phía sau.
Để tìm cách chạy ra ngoài. Một số người dân đang sinh hoạt phía bên trên khu vực phát nổ.
Cũng hoảng hốt chạy ra sân. Thời điểm bóng đèn phát nổ, hệ thống cảnh báo phòng cháy chữa cháy.
Không hoạt động, không có chuông báo cũng như không phun nước, trong khi ngay phía trước bóng đèn.
Có nhiều xe máy đang đỗ. Sau khi sự việc xảy ra thì ban quản lý trung cư đã kịp thời khắc phục sự cố.
May mắn không có gây thiệt hại về người và tài sản.